Tối ngày 2 tháng 9, đội 5 phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện và thu giữ hàng trăm hộp thuốc điều trị COVID-19 không đảm bảo chất lượng.
Đây là kết quả đấu tranh theo chuyên đề của Công an thành phố về việc tăng cường đấu tranh.
Với các hành vi buôn bán trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 không đảm bảo chất lượng.
Khoảng 17 h ngày 2 tháng 9 năm 2021, tại khu vực B1 làng quốc tế Thăng Long, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng đã bất ngờ khám xét một ô tô con màu đỏ, phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc tây.
Chủ hàng là Nguyễn Thu Huyền và Trịnh Trung Kiên, đều sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Đây là thuốc điều trị COVID-19 nhưng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan.
Không phải là vận chuyển thuê mà là người ta chỉ nhờ giúp. Có người bạn ở bên Nga bảo là nếu mà tiện đường từ Long Biên về thì qua chở giúp cho mấy cái hộp này về đưa cho có người nhận khu B1 ở làng quốc tế Thăng Long ấy. Mình cũng không nắm được nó là sản phẩm, cũng là cái sai sót của mình bởi vì là mình cũng biết.
đây là thuốc điều trị covid mười chín nhưng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan
Qua kiểm đếm, cơ quan chức năng thu giữ hai loại thuốc điều trị COVID-19 khác nhau, loại 40 viên trên hộp và 50 viên trên hộp.
Sau khi đấu tranh làm rõ, chủ hàng khai nhận thu mua các hộp thuốc trôi nổi trên mạng xã hội với giá dao động từ 1.
Đến 1,5 triệu đồng tùy loại, sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá gấp 3 lần để kiếm lời. Hiện nay toàn bộ thuốc này là đều do nước ngoài và cụ thể đây là do Nga sản xuất, chưa được cơ quan chức năng Việt Nam cho phép nhập khẩu và cũng chưa có cơ quan chức năng của Việt Nam kiểm định về cái chất lượng cũng như tác dụng của cái loại.
Cho nên là chưa chứng minh được cái tác dụng gì cả. Cho nên nếu khi người tiêu dùng mua vào và sử dụng, thứ nhất là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai, loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng, có nguy cơ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cơ quan công an, để trốn tránh sự phát hiện kiểm tra, hầu hết các giao dịch.
Chủ hàng đều thực hiện trên các hội nhóm kín như Zalo, Facebook và xé lẻ để tiêu thụ qua nhiều đầu mối khác nhau.
Gây không ít khó khăn trong công tác điều tra phát hiện.
Cũng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát phòng.
Chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội đã bắt quả tang phát hiện Nguyễn Thúy Hường.
Sinh năm 1974, có hộ khẩu tại Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển tiêu thụ gần 300 hộp thuốc điều trị COVID-19 như thế này.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong và thu giữ toàn bộ số hộp thuốc trên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.